Tại cuộc họp giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội, Tổng công ty Vận tải Hà Nội cho biết đã tái khởi động các phương án phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Trong thời gian này, Transerco sẽ cho phun khử khuẩn xe, yêu cầu nhân viên lái xe đeo khẩu trang, trang bị nước sát khuẩn và các biện pháp phòng chống dịch khác.
Transerco cũng đã lập danh sách cán bộ nhân viên đi Đà Nẵng về trong thời gian qua để thực hiện các biện pháp phòng dịch theo hướng dẫn.
Do tác động của dịch COVID-19, lượng khách đi xe buýt 6 tháng đầu năm 2020 sụt giảm nghiêm trọng.
Sản lượng khách chỉ đạt khoảng 70% so với kế hoạch.
Các tuyến buýt không trợ giá là 86 và 68 hoạt động trở lại với mức độ hoạt động bằng khoảng 40 50% so với thời điểm trước dịch.
Riêng tuyến xe buýt du lịch 2 tầng vẫn chưa thể hoạt động trở lại do khách du lịch quốc tế vẫn chưa được nhập cảnh vào Việt Nam.